Phòng. Và đối tượng Trần Đức Hải, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại 60/256 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m77 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng về tội chứa mại dâm. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các.
Đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.